Thưa quý vị, như vậy là 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch đã kết thúc và ngày hôm nay là ngày làm việc đầu tiên của năm mới 2024.
Những dư âm của kỳ nghỉ lễ thì vẫn liên tục được cư dân mạng chia sẻ, trong đó thì những câu chuyện về tình hình giao thông.
Tại các thành phố lớn luôn là vấn đề nóng trên nền tảng mạng xã hội.
Vâng ạ, sau những ngày nghỉ dài với nhiều niềm vui, sự nghỉ ngơi thoải mái.
Thì ngày hôm nay chúng ta lại bắt đầu với cuộc sống thường nhật, với trách nhiệm với công việc và trách nhiệm với gia đình.
Năm mới thì chắc chắn ai ai cũng có những hy vọng mới, tâm trạng và cảm xúc mới.
Cư dân mạng ngày hôm nay sẽ cùng chia sẻ với quý vị về điều này.
Cao tốc Pháp Vân, tắc đoạn nào không các bác ơi?
Đường cao tốc Lào Cai có vấn đề gì không ạ?
Mọi người đi trước chia sẻ chút thông tin các đoạn tắc đường cho các tài xế với ạ.
Rất nhiều những câu hỏi như thế này đã liên tục được các cư dân mạng chia sẻ bình luận trên nền tảng mạng xã hội.
Và dù không ai muốn thì đây vẫn là những hình ảnh ùn ứ tắc nghẽn tại các cửa ngõ thành phố.
Với hàng chục lượt nghìn người, phương tiện di chuyển trong ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ Tết Dương lịch.
Nghỉ 3 ngày thì mất một ngày đi, một ngày về.
Giờ là chuyện thường kỳ rồi nên thấy bình thường. Ngày cuối không tắc mới thấy lạ đấy.
Nhiều lần đi chơi về.
Quê trong dịp lễ. Tết tôi toàn đi lúc 22 giờ hoặc 2 giờ sáng.
Cho quãng đường từ 200 km đến 300 km.
Lúc này xe rất thưa, mát mẻ và đầu tối đã tranh thủ ngủ một giấc, khoảng 3 tới 7 giờ sáng là tới nơi.
Và trong sáng ngày hôm nay, ngày đi làm đầu tiên của năm mới 2024.
Thì tình trạng đông đúc tại những con đường cũng đã quay trở lại.
Dù đã khá quen, thế nhưng không ít mỗi cư dân mạng cũng đã có những cảm xúc khác nhau.
Khi chia sẻ nội dung này trên mạng xã hội.
Tết nghỉ, đang ở nhà đi đường rộng thoải mái.
Giờ về Hà Nội thấy cảnh tắc đường là đi muốn sụn lưng.
Hôm nay phải đi sớm hơn hẳn 30 phút.
Lên muộn thì nguy vì truyền thống năm nào sếp cũng điểm danh ngay ngày làm việc đầu tiên trong năm.
Kịp giờ học, kịp giờ làm.
Mọi người ai ai cũng vội vàng trong ngày đầu đi làm của năm mới.
Thế nên mới vội điền vào chỗ trống ở bất kỳ chỗ nào ít xe.
Rồi lại thành tắc, không ai nhường ai.
Cùng với những cảm xúc sau kỳ nghỉ lễ.
Thì một số ý kiến cư dân mạng cũng đã có những chia sẻ kinh nghiệm rất thú vị.
Để làm sao tăng mút, sự tập trung cho các hoạt động học tập làm việc sau ngày Tết.
Đó là những dự định kế hoạch thời gian tới, là niềm vui hân hoan của ngày đầu tiên đi làm.
Hồi phục trở lại với thói quen tập luyện, nghỉ ngơi.
Tinh thần năng lượng tích cực cũng đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ.
Và nhận được nhiều sự đồng cảm thu hút trên mạng xã hội.
Ngủ một giấc, uống đủ nước, nạp dinh dưỡng, vận động nhẹ.
Thế là hồi lại năng lượng cho học tập và làm việc rồi.
Chưa hết đâu, sau khi hoàn thành nước mã hồi về nhà.
Về nơi trọ, ngày thứ nhất đi làm, chiều đó và 2 ngày thứ.
Sẽ còn tiếp tục bạn bè để gặp mặt nhau.
Để khoe khoang về kỳ nghỉ với đủ cung bậc cảm xúc trên thiên đường.
Ít nhất thì phải 2 tới 3 ngày sau kỳ nghỉ, tâm trí mới hạ cánh xuống mặt đất.
Có ba vấn đề thường gặp trong những.
Lễ là đi chơi nhiều thì mệt, ăn uống nhiều thì dư năng lượng.
Tiền thì cạn đi, giờ là lúc phải làm sao tạo ra năng lượng.
Sức khỏe tốt để quay lại làm việc.
Và trong ngày đầu tiên làm việc của năm mới.
Không khó để tìm thấy trên mạng xã hội chia sẻ về những câu chuyện phấn khởi.
Những nụ cười rạng ngời và cả những lời chúc thân thương.
Khi bước sang năm 2024 với nhiều hy vọng.
Nỗ lực nhiều hơn, hướng tới mục tiêu đặt ra trong năm.
2024. Hy vọng năm nay kinh tế.
Khởi sắc trở lại hơn, năm qua nghe chừng khó khăn quá.
Kinh tế đi lên thì mọi thứ mới thấy vui hơn.
Nhìn lại năm 2023 đã qua là một năm đầy trải nghiệm.
Hoạt động hết mình, cống hiến và nỗ lực cố gắng, chứ không còn nháp nữa rồi.
Chúc cho tất cả mọi người năm mới khởi sắc, 2024.
Hứa là có nhiều cái mới.
Mặc dù vừa kết thúc kỳ nghỉ Tết dương lịch.
Nhiều cư dân mạng cũng đã có những chia sẻ về dự định của kỳ nghỉ Tết âm lịch.
Điều này cũng đã và đang.
Trở thành nội dung được cư dân mạng quan tâm.
Còn bạn, kỳ nghỉ Tết dương lịch năm nay có gì thú vị?
Cũng như bạn đã lên kế hoạch gì cho 7 ngày nghỉ Tết âm lịch tới đây chưa?
Hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.